Khoảng một tuần nay tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đang rộn ràng thu hoạch những trà vải sớm.
Năm nay vải cho mẫu mã đẹp, chất lượng vượt trội, năng suất cao, giá bán tốt.
Mùa vải năm nay, huyện Thanh Hà có khoảng 4 hectare vải, với khoảng 1 hectare vải sớm và 3 hectare vải muộn, vải thiều.
Ước tính sản lượng vải năm 2018 của Thanh Hà đạt khoảng 35 tấn.
Thời điểm này, khoảng 10% vải sớm đang cho thu hoạch, tập trung chủ yếu ở các xã Thanh Bính, Thanh Cường, Thanh Xá. Giá thì bước đầu giá ở tiêu thụ cái vải u trứng ấy, phải nói là ở cái mức độ từ 50 đến 55 ngàn một ký. Nhưng đến trong cái thời điểm này sau một tuần ấy thì bây giờ vải bây giờ cũng đang ở mức độ dao động ở ngoài 40 đến 45 nghìn đồng trên một ký. So với năm.
Thì bây giờ so với năm ngoái, cùng kỳ này năm ngoái thì vải năm nay có vì cái năng suất nó cao lên, cái sản lượng nó cao lên thì có giảm hơn so một chút khoảng.
Không riêng nông dân xã Thanh Cường, người trồng vải ở các xã lân cận, trong đó có xã Thanh Bính, cũng phấn khởi với vụ vải sớm.
Năm nay, xã Thanh Bính dự kiến thu khoảng 3 tấn vải sớm, tăng 500 tấn so với năm 2017.
Vải sớm năm nay thì xếp vào là được mùa, chất lượng tốt.
Giá cả thì so với năm ngoái thì hiện tại đầu mùa là hơi giảm hơn với năm ngoái một chút.
Chỉ còn khoảng từ 7 đến 10 ngày nữa, các loại vải u hồng, tàu lai cho thu hoạch.
Tiếp đó sẽ là vải thiều.
Huyện Thanh Hà và tỉnh Hải Dương đang tích cực triển khai các biện pháp xúc tiến thương mại, mở rộng thêm thị trường cho quả vải đi xa.